sau cùng phó giáo sư tiến sĩ trần thành nam đưa ra lời khuyên chúng ta có thể giúp các em hiểu rằng mỗi người có thể có một nỗi buồn chính đáng
mỗi người xung quanh cũng có những nỗi buồn riêng
Mọi người xung quanh cũng có những nỗi buồn riêng, nhưng.
Mỗi người đều có cách giải quyết vấn đề của mình có kết quả, cần phải tìm ra một giải pháp tích cực cho vấn đề của mình.
Chuyên gia tâm lý Trần Thành Nam đưa ra lời khuyên, hãy cố gắng nghĩ rằng cuộc nói chuyện này cũng bình thường như các cuộc nói chuyện khác.
Hãy chia sẻ để biết các em đang cảm thấy như thế nào, cần được giúp đỡ như thế nào.
Đứng trước một ý nghĩa hay một mưu toan quyên sinh, chúng ta không thể coi thường mà ngược lại còn phải tỏ rõ cho thiếu niên biết là mình rất quan tâm đến vấn đề này và sẵn sàng để giúp đỡ.
Thiếu niên vượt qua khó khăn, tin tưởng hơn nữa vào cuộc sống.
Như vậy, theo chuyên gia Trần Thành Nam, phụ huynh hoàn toàn có thể nhận biết các dấu hiệu trầm cảm của con trẻ thông qua các hành động và câu nói bất thường, từ đó có khả năng ngăn cản ý định quyên sinh của con.
Chuyên gia cũng khuyến cáo quý vị phụ huynh nên giữ tâm lý cởi mở, quan tâm chủ động, đề cập đến việc tự giải thoát với con nếu phát hiện con có những biểu hiện đáng lo ngại về mặt tâm lý.
Những việc này đòi hỏi sự quan sát.
Tâm đến con trẻ một cách khéo léo.
Bên cạnh sự hỗ trợ kịp thời từ cha mẹ, người thân, các em học sinh gặp khúc mắc về tâm lý cũng cần tự mình chia sẻ những vấn đề đang gặp nhằm mau chóng giải tỏa các suy nghĩ tiêu cực trong cuộc sống.
Nếu các em cảm thấy khó mở lời với người thân, bạn bè, có một kênh hotline dành riêng cho người trầm cảm sẵn sàng lắng nghe các em.
Chính thức hoạt động từ tháng 5 năm 2021, đường dây nóng Ngày Mai đang dần trở thành nơi đáng tin cậy để chia sẻ, tâm sự và hỗ trợ tâm lý cho người bệnh trầm cảm và thân nhân trên khắp cả nước.
Khi tiếp xúc với người trẻ để thực hiện cuốn sách Tìm mình trong thế giới hậu tuổi thơ, tiến sĩ Đặng Hoàng Giang, chuyên gia phát triển, nhà hoạt động xã hội và tác giả chính luận, nhận thấy nhiều bạn gặp vấn đề tâm lý nhưng không nhận được sự cảm thông và hỗ trợ chuyên môn.
Bên cạnh đó, định kiến từ những người xung quanh càng khiến thực trạng trên tồi tệ hơn.
Ông Đặng Hoàng Giang và chuyên gia tâm lý Nguyễn Hà Thành đã cùng thảo luận và bàn bạc quyết định thành lập hotline Ngày Mai với số điện thoại.
Tiến sĩ Đặng Hoàng Giang thông tin, 5 ngày trong tuần, các tình nguyện viên của Ngày Mai trực điện thoại để trao đổi với người gọi.
Họ sẽ cảm giác được lắng nghe mà không bị phán xét, được an ủi, được có người ở bên.
Điều đó cho họ thêm sức mạnh, nguồn lực tinh thần để đi qua khủng hoảng của.
Ngày mai cũng có thể cung cấp thông tin về các chuyên gia, bác sĩ tâm thần để người gọi điện thoại có thể tìm tới các chương trình trị liệu dài hơi hơn.
Tính đến đầu tháng 3 năm 2022, hotline đã tiếp nhận 1.526 cuộc gọi về.
Khoảng 30 tình nguyện viên tham gia dự án.
Tổng đài hoạt động trong khung giờ từ 13 đến 20 giờ 30 phút từ thứ tư đến chủ nhật hàng tuần.
Thời lượng lý tưởng cho mỗi cuộc gọi là 30 phút.
khoảng thời gian này vừa đủ để tình nguyện viên tham gia dự án
Tình nguyện viên trực điện thoại tiếp nhận, lắng nghe và phản hồi câu chuyện, vấn đề của người gọi.
Tuy nhiên, có những cuộc gọi kéo dài 45 phút đến 2 giờ hay những cuộc trao đổi ngắn từ 10 đến 15 phút.
Mỗi khi điện thoại đổ chuông, các tình nguyện viên dừng lại mọi suy nghĩ nếu có để tập trung lắng nghe chia sẻ của người gọi.
Các tình nguyện viên của hotline đều được đào tạo cùng các chuyên gia để duy trì thái độ khách quan, lắng nghe mà không phán xét.
Tất cả các cuộc gọi đến đường dây nóng đều cam kết bảo mật.
Trước khi nhận điện thoại, tình nguyện viên đều ký cam kết gồm các điều khoản bảo mật thông tin của người gọi.
Nếu tiết lộ thông tin gây ảnh hưởng đến người gọi và hoạt động của đường dây, tình nguyện viên phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Như vậy, với tấm lòng thấu cảm của những nhà sáng lập dành cho các bệnh nhân đang ngày ngày phải chống chọi với căn bệnh trầm cảm.
Đường dây nóng ngày mai hoàn toàn có thể là một nơi đáng tin cậy để quý vị gửi gắm những đau khổ của mình.
Nếu quý vị có dấu hiệu trầm cảm, có người thân bạn bè mắc bệnh hay chỉ muốn gỡ bỏ gánh nặng đang đè nén bên trong.
Hãy đừng ngần ngại mà gọi đến số 096 306 1414 để được các tình nguyện viên của hotline lắng nghe tích cực và hỗ trợ tâm lý.
Thưa quý vị, đường dây nóng ngày mai đã tạo dựng được một môi trường tốt đẹp dành cho bệnh nhân trầm cảm.
Nhưng để giải quyết căn bệnh này, cần có cả sự chung tay góp sức của ngành y tế và toàn xã hội.
Bởi mỗi người có một câu chuyện, hoàn cảnh sống riêng và đều xứng đáng được tôn trọng, yêu thương và quan tâm như nhau.
Vâng, xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức mới nhất trong các video tiếp theo.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.